Đoạn đường Nguyễn Tất Thành nằm trên địa phận hai quận Liên Chiểu và Thanh Khê của thành phố Đà Nẵng.
Có chiều dài chỉ khoảng 8 km nhưng hiện tồn tại hàng chục vạch kẻ qua đường dành cho người đi bộ bất hợp lý.
Người dân cũng như du khách mỗi lần đi hết vạch kẻ đều phải đối diện với chướng ngại vật trên vỉa hè.
Không khó để nhận ra liên tiếp các điểm vạch kẻ đường nối với các tiểu cảnh hoa, cây xanh nằm ngay trên vỉa hè.
Nhất là đoạn từ cầu Phú Lộc đến gần cầu Thuận Phước.
Anh Đinh Ngọc Bình, một người dân sống gần khu vực không khỏi băn khoăn mỗi lần di chuyển qua bên kia đường.
Vì ở đây là dành riêng cho người đi bộ để ra là thể dục và hóng biển, nhưng mà có cái cây này là bất hợp lý.
Nếu đi qua thì gặp xe nó sử dụng, cho nên mình yêu cầu bên cái ngành mà ở quận Thanh Khê này.
Cũng như cái ngành mà giao thông công chính này với quản lý đô thị là cần phải có cái gì sửa đổi cho nó hợp lý.
Đường Nguyễn Tất Thành chạy dọc theo vịnh Đà Nẵng với nhiều bãi biển và khu nghỉ dưỡng.
Thu hút khách du lịch.
Tuy chưa xảy ra tình trạng mất an toàn giao thông tại các điểm có chướng ngại vật nằm chắn trên vỉa hè.
Nhưng hình ảnh này chưa đẹp trong mắt bạn bè và du khách khi đến với Đà Nẵng.